Năm năm sau khi được giải phóng, thành phố Hà Nội đã có sự phát triển vượt bậc ở mọi mặt.
Một trong những thành tiệu Hà Nội đạt được trong những năm gần đây không thể không kể đến việc chính quyền thành phố.
Đã nỗ lực xây dựng thành phố thông minh để đem lại những dịch vụ có chất lượng tốt nhất cho người dân.
Tổ dân phố Hoàng 18, phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm giờ có tên gọi khác là tổ dân phố điện tử.
Người dân trong tổ dân phố này cùng nhau đóng góp mua máy tính, mua scan để đăng ký các dịch vụ công trực tuyến.
Ngày xưa thì phải lên phường rất mất thời gian, thế có khi đi có khi từ sáng đến trưa xong rồi lại đến chiều mới có khi lấy hoặc là hôm sau mới lấy được.
Nhưng bây giờ thì rất là nhanh, chỉ có cần một tí buổi sáng thôi, ra đây xong rồi chiều đến là lấy thôi, rất là tiện lợi.
Hiện tại hầu hết các phường xã trên địa bàn thành phố đã ứng dụng công nghệ thông tin trong lĩnh vực dịch vụ công ở mức độ 3 và 4.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong lĩnh vực y tế.
Giáo dục, đăng ký thủ tục kinh doanh. Nhờ vậy đã tiết kiệm được rất nhiều chi phí tiền bạc, thời gian cho người dân và doanh nghiệp.
Cái tỷ lệ giải quyết giao dịch thủ tục hành chính của người dân qua mạng tại nhà đã thể hiện cái việc là người dân đã quan tâm đến cái việc cải cách thủ tục hành chính của cơ quan nhà nước.
Mới đây tại huyện Đông Anh, để hiện thực hóa mục tiêu xây dựng thành phố thông minh.
Thành phố Hà Nội đã khởi công xây dựng dự.
Án đầu tiên, dự kiến dự án có tổng diện tích 272 hectare được chia làm 5 giai đoạn kết nối chặt chẽ với nhau.
Tại đây, thành phố sẽ áp dụng hàng loạt các công nghệ của tương lai vào thực tế như quản trị năng lượng thông minh, giao thông thông minh, học tập thông minh, đời sống thông minh và kinh tế thông minh.
Nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống người dân và giải quyết những vấn đề tồn tại của quá trình đô thị hóa như ô nhiễm, tắc đường.
Quan điểm hiện nay của chúng tôi là phát triển hình mẫu đô thị phù hợp với địa phương.
Cụ thể dự án này là phù hợp với Việt Nam và người dân Việt Nam, cho nên dự án lần này thì không copy một hình mẫu nào cả.
Và trong bối cảnh của công nghệ 4.0 thì sẽ áp dụng công nghệ đổi mới nhất, đem lại một mô hình thành phố thông minh phù hợp nhất với người Việt Nam.
Ngay sau cái lễ động thổ hôm nay thì thành phố sẽ tiếp tục cùng với Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh để sớm bàn giao đất giai đoạn 1 cho nhà đầu tư để bắt ngay vào cái việc thi công của dự án này.
Lấy người dân làm trung tâm luôn là quan điểm nhất quán.
Của chính quyền thành phố Hà Nội, hòa cùng xu thế chung của thế giới với một lộ trình rõ ràng, những bước đi thận trọng.
Thành phố Hà Nội phấn đấu là địa phương đi đầu cả nước trong xây dựng thành phố thông minh, tự tin đứng trong mạng lưới các thành phố thông minh trong khu vực và trên thế giới trong tương lai không xa.